Văn phòng Tỉnh ủy Con Tum vừa có văn bản thông báo đến các ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Về kết quả xử lý đối với các tập thể và cá nhân trong vụ phá rừng phòng hộ Măng Đen.
Khu vực giáp danh giữa huyện Con Plong và Con Rẫy.
Theo đó, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy xử lý kỷ luật với hình thức khiển trách đối với hai đảng viên.
Ông Nguyễn Kim Phương, Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Con Tum.
Ông Nguyễn Văn Nam, Phó Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm Kon Tum.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xử lý kỷ luật 15 cán bộ công chức hạt kiểm lâm.
Huyện Con Rẫy và Ban Quản lý rừng phòng hộ Con Rẫy.
Đồng thời chuyển công tác khác đối với trưởng ban quản lý rừng phòng hộ huyện Con Rẫy.
Ban Thường vụ Huyện ủy Con Rẫy đã xử lý kỷ luật với hình thức khiển trách đối với chi bộ Ban Quản lý rừng phòng hộ Con Rẫy.
Và 11 đảng viên tri bộ. Trước đó do thiếu sâu sát, lơ là trong công tác quản lý, bảo vệ rừng.
Ban quản lý rừng phòng hộ Con Rẫy và các đơn vị liên quan đã để xảy ra nhiều vụ xâm hại rừng phòng hộ.
Với 15 điểm bị chặt phá, với diện tích 5,278 ha rừng thuộc rừng phòng hộ đèo Măng Đen.